Thưa quý vị khán giả, sau thời gian chuẩn bị công phu, thận trọng và kỹ lưỡng qua nhiều vòng nhiều bước.
Ngày hôm qua, 18 tháng 1, Quốc hội đã chính thức thông qua luật đất đai sửa đổi với 432 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm tỷ lệ 87,63%. Đây là dự án luật lớn có ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt trong đời sống.
Kinh tế, chính trị, xã hội, quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường và có tác động sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Vì vậy, việc thông qua luật đất đai sửa đổi được kỳ vọng sẽ tạo ra những động lực cho sự phát triển chung của đất nước.
Dự án luật đất đai sửa đổi được trình Quốc hội tại 4 kỳ họp, hai hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và được chỉnh lý, lấy ý kiến của các cá nhân tổ chức cùng trên 12 triệu lượt góp ý của nhân dân.
Theo các chuyên gia.
Có thể thấy được sự cẩn trọng và tinh thần đề cao chất lượng, hiệu quả của Quốc hội và các cơ quan soạn thảo với một dự án luật khó và phức tạp.
Việc thông qua luật đất đai sửa đổi cùng với luật nhà ở sửa đổi và luật kinh doanh bất động sản sửa đổi vừa được thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Đã đáp ứng yêu cầu hoàn thiện đồng bộ chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng đất phù hợp với tình hình thực tiễn.
Luật đất đai lần này cũng đã xem xét một cách rất toàn diện, không những phù hợp với hiến pháp, phù hợp với hệ thống của các ngành luật khác.
Để mà từ đó nó bảo đảm cái tính đồng bộ, tính khả thi và nó phù hợp với các cái điều ước quốc tế mà Việt Nam tham gia. Do vậy thì chúng tôi đánh giá.
Luật đất đai sửa đổi được thông qua với nhiều quy định mới như việc ban hành bảng giá đất hàng năm, bảo đảm bám sát diễn biến thực tế thị trường.
Theo đó, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có trách nhiệm trình Hội đồng nhân dân cấp tỉnh quyết định điều chỉnh sửa đổi bổ sung bảng giá đất.
Để công bố và áp dụng từ ngày 1 tháng 1 của năm tiếp theo hoặc điều chỉnh sửa đổi bổ sung trong năm.
Giao chính phủ quy định chi tiết để bảo đảm bảng giá đất sẽ được cập nhật phù hợp với thực tế.
Chúng ta sử dụng nhiều hơn cái cơ chế về đấu giá, rồi đấu thầu, rồi cơ chế là có đất được chuyển mục đích sử dụng đất.
Cơ chế rồi cơ chế về góp vốn, cơ chế về hợp tác kinh doanh là những cái cơ chế mà tôi gọi là rất thị trường.
Có những cái quy định mà tôi, cá nhân tôi rất là thấy rất là đánh giá cao, ví dụ như vấn đề về mở rộng cái quỹ đất ra phía biển.
Vì chúng ta biết là cái kinh tế biển hiện nay có nhiều tiềm năng.
Rất có nhiều tiềm năng.
Thế thì ở đây luật cũng bổ sung cái quy định về gọi là các cái dự án đầu tư có hoạt động lấn biển.
Luật đất đai sửa đổi có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, trừ một số điều khoản quy định cụ thể.
Mong mỏi của đông đảo người dân và cộng đồng doanh nghiệp đó là thời gian tới.
Các cơ quan ban ngành sớm khẩn trương xây dựng, ban hành các văn bản quy định chi tiết.
Nhanh chóng đưa luật vào cuộc sống, từ đó từng bước gỡ những nút thắt khó khăn.
Và tạo ra triển vọng mới cho thị trường bất động sản.
Trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng trong thời gian gần đây.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị một số bộ ngành phối hợp trong công tác quản lý.
Nhằm hạn chế đầu cơ trục lợi, nhập lậu vàng qua biên giới.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Tài chính tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra, thanh tra.
Việc chấp hành các quy định đối với việc phát hành, sử dụng hóa đơn, chứng từ.
Trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng, đặc biệt là hóa đơn chứng từ.
Trong hoạt động mua bán vàng nguyên liệu và vàng miếng.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi phát hành, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát thị trường, phát hiện xử lý.
Và phối hợp cung cấp thông tin về các hành vi vi phạm kinh doanh vàng.
Đặc biệt là trong hoạt động mua bán vàng nguyên liệu và vàng miếng.
Với Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị cơ quan này phối hợp hạn chế.
Tình trạng một số doanh nghiệp lợi dụng giá vàng tăng cao để đầu cơ trục lợi.
Nhập lậu vàng qua biên giới gây xáo trộn thị trường.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Làm giả hồ sơ đất của người đã mất rồi bán lại cho nhiều người.
Trịnh Thế Cảnh, biệt danh Cảnh Đen, cùng bốn đối tượng đàn em.
đã bị lực lượng công an tỉnh đồng nai
Đồng Nai và Kiên Giang bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang.
Qua đấu tranh, cơ quan công an phát hiện Cảnh đã làm giả nhiều hồ sơ sổ chung.
Do một người họ hàng của Cảnh đứng tên đã mất từ năm 2021.
Rồi viết tay giấy sang tên cho các đối tượng trong nhóm của Cảnh.
Sau đó các đối tượng dùng giấy tờ giả này bán cho những người có nhu cầu.
Nạn nhân mua đất khi xây nhà hoặc tường bao mới biết đất.
Bán cho mình đã được người khác mua nên phát sinh tranh chấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan.
buôn bán pháo trái phép đối tượng vũ mạnh hùng chú xã ninh vân
huyện hoa lư tỉnh ninh bình đã bị công an tỉnh ninh bình phát hiện bắt giữ
Chiếm đoạt tài sản. Trước đó thì bà con đã có người là bị lừa ở trên mạng thông qua hình thức là vào các cái app cho vay tiền hoặc là mua bán hàng hóa, chuyển tiền cho họ nhưng mà họ không chuyển hàng. Thế thì bà con đang hoang mang thì tự nhiên là có người lại.

với tổng khối lượng ba mươi tám kg
khám xét tại nhà vũ mạnh hùng lực lượng công an thu giữ thêm chín mươi bốn quả pháo bi

về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo hoa nổ
Tên gọi đặc biệt là phố văn phòng phẩm Phùng Hưng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại đường Phùng Hưng.
Phường 14 quận 5.
Ở đây có khoảng 26 cửa hàng văn phòng phẩm nằm dọc trên tuyến đường này.
Điều này đã tạo nên một nét đặc trưng văn hóa và thú vị khi vừa mới đây.
Khu này đã được công nhận là khu phố văn phòng phẩm đầu tiên của Thành phố Hồ Chí Minh.
Các cửa hàng văn phòng phẩm trên đường Phùng Hưng đã kinh doanh tầm vài chục năm trước.
Khi đến đây, mọi người có thể thấy được sự cổ kính và lâu đời, giữ nguyên không gian từ xưa đến nay.
Nhiều gia đình đã bán văn phòng phẩm suốt 2 đến 3 thế hệ.
Cửa hàng nối tiếp cùng hỗ trợ nhau trong kinh doanh nên vẫn giữ được lượng khách ổn định.
Một phần vì văn phòng phẩm là mặt hàng không thể thiếu.
Một phần vì các cửa hàng đều có lượng khách quen cũ.
Phố văn phòng phẩm Phùng Hưng do phường phối hợp với các doanh nghiệp văn phòng phẩm trên địa bàn thực hiện.
Nhằm tạo ra một khu vực chuyên bán các sản phẩm văn phòng phẩm đa dạng.
Chất lượng giá cả hợp lý, phục vụ nhu cầu của người dân.
Bên cạnh đó, tuyến phố nhằm tạo mỹ quan đô thị.
Nâng cao chất lượng cuộc sống và thu hút du khách đến với địa bàn phường.
Để hoàn thành việc ra mắt.
Ủy ban nhân dân phường đã nỗ lực vận động các nguồn lực.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp văn phòng phẩm tham gia.
Chính quyền phường đã phối hợp với cơ quan chức năng.
Giải quyết vấn đề hạ tầng, an ninh, vệ sinh, quy hoạch quản lý.
Các hộ kinh doanh ở đây ai cũng hào hứng khi phố văn phòng phẩm Phùng Hưng ra đời.
Cũng như hồi xưa ông bà cũng bán từ vỉa hè, cũng bán ở ngoài, hồi xưa ở đây cũng đông đúc lắm, chùa đồ đó thì cũng bán từ vỉa hè, xong bắt đầu ở đây mới có nhà cửa đồ, thì bắt đầu mới người ta cho thuê, thì bắt đầu mới vô đây thuê.
Cũng coi như là hơi cũng mấy chục năm rồi đó.
Cũng như là chủ này là cũng không có giờ lấy nhà lại.
Cũng như là cho thuê từ xưa tới giờ luôn.
Ở đây thì ra là lượng khách người quen với lượng khách sĩ thì nhiều.
Còn học sinh thì đa phần thì họ không có vô đây mua được.
Tại vì ở đây thường thường thì mình bán hộp.
Chứ bán sỉ không à, học sinh thì nhiều khi mua lẻ.
Cũng không có nhiều mẫu để cho học sinh lựa.
Thời điểm kinh tế khó khăn chung.
Năm nay, số lượng khách mua có giảm so với những năm trước.
Kể cả vào những tháng học sinh nhập học.
Doanh thu không bằng cùng kỳ các năm trước.
Nhiều cửa hàng mong muốn sau khi phố văn phòng phẩm Phùng Hưng.
Chính thức ra mắt sẽ đẩy mạnh được hoạt động kinh doanh buôn bán tại đây.
Nhiều chủ cửa hàng văn phòng phẩm trên đường Phùng Hưng phấn khởi cho biết.
Ra mắt phố văn phòng phẩm sẽ giúp cho công việc buôn bán.
Cũng như mọi người ở đây thuận lợi hơn, được nhiều người biết tới hơn.
Các chủ hộ kinh doanh vẫn sẽ cố gắng phục vụ tốt cho khách.
Như suốt mấy chục năm qua vẫn vậy. Ta biết tới cái khu này mình bán đồ văn phòng phẩm, đồ dụng cụ học sinh thì người ta tới mua nhiều. Hy vọng là như vậy chứ bán giờ hơi vắng. Giờ so với mấy năm trước thì.
Theo lãnh đạo địa phương, phố văn phòng phẩm Phùng Hưng.
Được phường phối hợp với các doanh nghiệp văn phòng phẩm trên địa bàn thực hiện.
Nhằm tạo ra một khu vực chuyên bán các sản phẩm văn phòng phẩm đa dạng chất lượng.
Giá cả hợp lý phục vụ nhu cầu của người dân, thay đổi mỹ quan đô thị.
Nâng cao chất lượng cuộc sống và thu hút du khách, góp phần phát triển kinh tế của địa phương.